Ngày 17 tháng 6, tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 9 dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển.
Với 90,68% số đại biểu tham gia biểu quyết tán thành, Quốc hội đã thông qua luật doanh nghiệp sửa đổi.
Quốc hội thống nhất không đưa hộ kinh doanh vào quy định trong luật để xây dựng một luật riêng về đối tượng này.
Tới buổi chiều, Quốc hội đã biểu quyết thông qua luật đầu tư sửa đổi.
Luật doanh nghiệp sửa đổi với quy mô 10 chương, 219 điều, có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Luật quy định về việc thành lập, tổ chức quản lý, tổ chức lại, giải thể và hoạt động có liên quan của doanh nghiệp.
Bao gồm công ty trách nhiệm hữu hạn, công ty cổ phần, công ty hợp danh và doanh nghiệp tư nhân, quy định về nhóm công ty.
Cũng trong sáng ngày 17 tháng 6, với 92,34% đại biểu có mặt đã biểu quyết thông qua luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật phòng chống thiên tai và luật đê điều.
Buổi chiều, Quốc hội đã biểu quyết thông qua luật đầu tư sửa đổi với 446 trên 458 đại biểu tham gia biểu quyết tán thành, chiếm.
hai ba mươi bốn tổng số đại biểu quốc hội
Luật có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều quy định liên quan đến cơ chế kiểm soát, giám sát ngành, nghề đầu tư kinh doanh và điều kiện đầu tư kinh doanh.
Một trong những điểm đáng chú ý là luật cấm kinh doanh dịch vụ đòi nợ.
Cũng trong phiên làm việc buổi chiều, Quốc hội biểu quyết thông qua luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xây dựng.
Dự án luật nhận được tán thành của 449 trên 462 đại biểu.